Tại thành phố Hưng Yên, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với tỉnh Hưng Yên.
Đã tổ chức lễ phát động phong trào thi đua xây dựng đê kiểu mẫu với các tổ chức cá nhân có liên quan.
Đến công tác xây dựng, quản lý và bảo vệ hệ thống đê điều thuộc phạm vi 19 tỉnh thành phố có đê.
Từ đê cấp 3 đến cấp đặc biệt, trong đó Chi cục Đê điều và phòng chống lụt bão các hạt quản lý đê làm nòng cốt.
Thời gian thực hiện phong trào thi đua từ năm 2016 đến năm 2020, tuyến đê kiểu mẫu có 7 tiêu chí.
Gồm tiêu chí tuyến đê, bảo đảm an toàn chống lũ được thiết kế, đủ công trình phụ trợ trên tuyến.
Hồ sơ quản lý, công tác tu bổ, duy trì bảo dưỡng đê điều hàng năm, quản lý hoạt động liên quan đến công tác đê điều.
Quản lý, xử lý vi phạm, bảo đảm công tác an toàn chống lũ, công tác phối hợp.
Tại buổi lễ, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn 19 tỉnh thành phố có đê.
Ký kết thi đua xây dựng tuyến đê kiểu mẫu, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trao tặng bằng khen.
Cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác bảo vệ đê điều.